Hiệp hội Cà phê Cacao Việt Nam kiến nghị chính phủ mua tạm trữ cà phê để bình ổn giá, tránh thiệt hại cho nông dân.
Đề nghị này xuất phát từ việc hiện nay một số vùng trồng trọng điểm khu vực Tây Nguyên đã bắt đầu vào vụ thu hoạch cà phê.
Tuy nhiên giá cà phê lại xuống thấp, chỉ còn từ khoảng 30.000 đến 32.000 đồng một kg, thậm chí nhiều nơi phải bán dưới giá thành.
Giá cà phê hiện nay đang ở mức thấp nhất trong nhiều năm trở lại đây, khiến nông dân lo lắng.
Tình hình giá cả dự báo còn tiếp tục xuống thấp sẽ gây áp lực cho thị trường trong nước vào mùa thu hoạch rộ.
Do đó, Hiệp hội Cà phê Cacao Việt Nam kiến nghị chính phủ hỗ trợ tài chính cho ngành thực hiện việc mua tạm trữ trong vòng 6 tháng.
Ngoài ra, Hiệp hội Cà phê Cacao Việt Nam cũng cảnh báo cần phải chấm dứt tình trạng tồn dư hoạt chất glyphosate trong thuốc diệt cỏ trong các sản phẩm cà phê xuất khẩu, đặc biệt là sang châu Âu.
Về lâu dài, các chuyên gia khuyến cáo doanh nghiệp cần tập trung mạnh hơn vào chế biến giá trị gia tăng để tận dụng lợi thế từ các hiệp định thương mại mới ký, cũng như giảm bớt áp lực tiêu thụ cà phê thô.
Theo thống kê, kim ngạch xuất khẩu cà phê cả nước trong 9 tháng đầu năm 2019 đạt gần 2,2 tỷ đô la Mỹ, giảm 20,9% so với cùng kỳ.